Dùng dao khống chế một người phụ nữ để hiếp dâm và cướp tài sản, một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 3 ngày bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó là Lê Quốc Tuấn, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 12 năm 2023, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Tuấn từ Hà Tĩnh vào Đắk Lắk.
Ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Tuấn ngụy trang kín mặt mang theo hai sợi dây dù, một con dao sang nhà người phụ nữ hàng xóm.
Kề dao vào cổ khống chế, trói tay chân và dùng băng keo bịt miệng để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Ngoài ra Tuấn còn giật một sợi dây chuyền vàng của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng đột nhập vào một nhà trọ lấy cắp một máy tính xách tay.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đêm ngày 3 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thành công Tuấn khi đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được biết Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy nhiều năm nay.